Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Quảng Trị cho biết, đội tìm kiếm quy tập hải cốt liệt sĩ 584 của đơn vị.
Phối hợp với Ban Chỉ huy quân sự huyện Gio Linh vừa phát hiện và cất bốc 32 hài cốt liệt sĩ.
Tại khu vực trồng cao su của nông trường Dốc Miếu thuộc thôn Xuân Mai, xã Do Bình, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Trong thời gian từ ngày 11 tháng 9 đến ngày 24 tháng 9, lực lượng chức năng đã phát hiện cất bốc 32 hải cốt liệt sĩ.
Hiện đội tìm kiếm quy tập hài cốt liệt sĩ 584, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Trị đang tiếp tục mở rộng phạm vi tìm kiếm.
Đưa hài cốt liệt sĩ về an táng tại nghĩa trang liệt sĩ huyện Gio Linh, đồng thời tiến hành xác định danh tính các liệt sĩ.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin, trong quá trình sản xuất, người dân thôn Xuân Mai phát hiện hài cốt liệt sĩ.
Nên báo cáo với chính quyền địa phương và cơ quan chức năng.
Nhận được thông tin, đội tìm kiếm quy tập hài cốt liệt sĩ 584 đã đến hiện trường để kiểm tra và phối hợp với Ban Chỉ huy quân sự huyện Gio Linh tiến hành tìm kiếm cất bốc.
Các hài cốt liệt sĩ được chôn cất thẳng hàng, cách nhau 1 mét, nằm ở độ sâu so với mặt đất hơn 1,5 mét.
Được bọc trong tăng võng cùng nhiều di vật kèm theo như cúc áo, giày dép, thắt lưng, ví.